Theo hãng tin Yonhap, vào ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc UNC do Mỹ đứng đầu cho biết.
Một công dân Mỹ đã vượt qua ranh giới quân sự ngăn cách Hàn Quốc và Triều Tiên mà không được sự cho phép.
UNC là đơn vị giám sát các hoạt động trong khu vực an ninh chung ở khu phi quân sự.
Thông báo của Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc nói rằng người này đã tới Triều Tiên trong chuyến tham quan khu phi quân sự.
Và được cho là đang bị Triều Tiên tạm giữ.
Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc không nêu chi tiết về giới tính hay thông tin khác của người này.
Cơ quan này cũng cho biết đang làm việc với các đối tác trong quân đội nhân dân Triều Tiên để giải quyết vụ việc.